Tính từ 18 h ngày 9 tháng 11 đến 6 h ngày 10 tháng 11, Việt Nam ghi nhận thêm một ca mắc COVID-19 mới đã được cách ly ngay sau khi nhập cảnh, nâng tổng số ca mắc COVID-19 tại Việt Nam lên 1.216 ca. Trong.
Tổng số 1.216 ca mắc, đã có số ca điều trị khỏi là 1.087 ca, số ca còn đang điều trị là 94 ca, số ca tử vong là 35 ca.
Tổng số người tiếp xúc gần và nhập cảnh từ vùng dịch đang được theo dõi sức khỏe là 15.429 người.